Việc thực hiện cánh đồng mẫu lớn trong những năm gần đây không còn là quá mới đối với một số tỉnh địa phương.
Tuy nhiên, tại những huyện miền núi, công tác này lại không dễ dàng bởi tập tục và thói quen canh tác của bà con chưa thay đổi.
Xã Kim Thượng, huyện Tân Sơn là xã điểm được chọn để thực hiện mô hình cánh đồng mẫu lớn.
Vụ mùa này là vụ đầu tiên bà con nông dân đồng thuận cao thống nhất trồng một giống lúa go 2 theo chủ trương của huyện xã.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Chỉ còn khoảng 2 tháng nữa là đến vụ mùa gặt của bà con đồng bào dân tộc thiểu số xã Kim Thượng, huyện Tân Sơn.
Nhìn cánh đồng bạt ngàn lúa xanh mướt, thẳng cánh cò bay, ít ai biết được rằng để có được thành quả này đã phải trải qua rất nhiều khó khăn.
Trong công tác vận động tuyên truyền bà con vốn đã quen với canh tác tự do từ bao đời nay.